Bị triệu tập gồm Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Đại, Nguyễn Nam Khang, Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Văn Thắng, Nguyễn Văn Lâm và Phạm Văn Hào. Cả 7 đối tượng trên đều trú tại xã Mai Trung, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 28 tháng 6, sau khi uống rượu say đã cùng nhau điều khiển hai xe gắn máy đi từ phố Thắng, huyện Hiệp Hòa, dọc theo quốc lộ 296 và dùng gạch đá ném vào các biển quảng cáo, các cửa nhà dân hai bên đường.
Sau đó tiếp tục ném đá vào các xe taxi đang dừng đỗ cũng như các ô tô, xe gắn máy đang lưu thông trên đường, khiến cho nhiều người điều khiển phương tiện giao thông phải bỏ chạy.